Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, Việt Nam sẽ đảm nhiệm trọng trách mới tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2023-2025 với vai trò là một trong 47 thành viên của cơ quan này.
Trong bối cảnh tình hình thế giới đang có nhiều diễn biến khó lường, nguy cơ tác động sâu rộng đến các quyền cơ bản của con người.
Cộng đồng quốc tế và đặc biệt là các quốc gia ASEAN kỳ vọng Việt Nam sẽ tiếp tục có những đóng góp thiết thực.
Vào công việc của Hội đồng Nhân quyền trong nhiệm kỳ tới, qua đó thúc đẩy quyền con người trên khắp hành tinh.
Nội chiến, xung đột, dịch bệnh, biến đổi khí hậu, phân biệt chủng tộc, thậm chí là khủng hoảng kinh tế.
Tất cả đang khiến cho các quyền con người trở nên mong manh hơn.
Đó cũng là thách thức đặt ra đối với thế giới hiện nay để duy trì thế cân bằng cho ba trụ cột chính là hòa bình, phát triển và quyền con người.
Chúng ta đang đối diện với hàng loạt thách thức trong vấn đề bảo đảm quyền con người.
Chúng tôi kêu gọi nâng cao cam kết chính trị, phối hợp hành động đa phương, tăng cường hợp tác với các cơ chế nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Bảo vệ và thúc đẩy quyền con người, xây dựng xã hội công bằng và bình đẳng hơn vì mục tiêu chung bảo đảm hòa bình, ổn định và công lý trên thế giới.
việt nam cùng mười ba quốc gia khác trên thế giới đã trúng cử hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Cũng là lần thứ hai, Việt Nam là ứng cử viên duy nhất được khối ASEAN ủng hộ ra tranh cử và đều trúng cử.
Việt Nam cũng vừa hoàn thành vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2022-2026.
Kết quả này phần nào thể hiện đánh giá của bạn bè quốc tế đối với những nỗ lực đảm bảo quyền của người dân.
Và những đóng góp thiết thực của Việt Nam vào các công việc chung của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã tham gia rất tích cực và ngày càng thể hiện được vai trò của mình trong Liên Hợp Quốc.
Và trong các tổ chức quốc tế cũng như những diễn đàn đa phương.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Nhưng Việt Nam luôn thể hiện chính sách nhất quán của mình với vai trò cũng như giá trị của một đất nước.
Với sự ổn định về chính trị, sự phát triển về kinh tế và tình đoàn kết với các quốc gia trên thế giới.
việt nam đã hoàn thành tốt nhiệm kỳ tại hội đồng nhân quyền hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Với những chính sách, chương trình hành động linh hoạt.
Tôi tin rằng với những định hướng và ưu tiên sắp tới, Việt Nam sẽ có một nhiệm kỳ thành công và đóng.
Góp tích cực cho công tác nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Thế giới đang thay đổi nhanh chóng với những thách thức địa chính trị ngày càng lớn.
Vì thế cũng đặt gánh nặng lên từng thành viên Hội đồng Nhân quyền ở nhiệm kỳ tới.
Trong hài hòa lợi ích giữa các quốc gia và trên hết là đảm bảo được quyền và lợi ích của mọi người dân.
Việc Việt Nam trúng cử Hội đồng Nhân quyền cũng chính là sự kỳ vọng và gửi gắm.
Của bạn bè quốc tế khi quay lại hội đồng này.
Từ những bài học kinh nghiệm đã có khi Việt Nam đảm nhiệm thành công.
vai trò thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Và đến nay, lần thứ hai Việt Nam trúng cử, tiếp tục trở thành thành viên tích cực.
Có trách nhiệm vào các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Điều này mang lại ý nghĩa như thế nào và những định hướng ưu tiên của Việt Nam ra sao?
Khi trở thành thành viên của tổ chức nhân quyền lớn nhất Liên Hợp Quốc.